Xỉa răng sau khi ăn xong.
Xỉa răng giữa phố đông người.
Vừa xỉa răng, vừa trò chuyện, không ngại ngùng, không cần che đậy.
Nhiều người đã tỏ ra e ngại và cho biết họ chẳng lấy làm vui vẻ gì khi phải tiếp xúc với người có thói quen này, cảm giác vừa mất thẩm mỹ, vừa kém vệ sinh.
Theo các nhà sĩ, việc thường xuyên dùng tăm xỉa răng cũng là tác nhân gây ra các bệnh về răng miệng như viêm lợi, viêm chân răng, khiến cho men răng bị mài mòn. Khi mà chúng ta chọt qua vậy đó, nó sẽ vô tình dễ đưa những cái vi khuẩn vào trong cái mô nướu và nó gây viêm nướu. Chúng ta có thể dùng những cái chỉ nha khoa hoặc là những cái tăm nước hoặc là những cái bàn chải kẽ răng. Thì những cái sản phẩm đó nó khá an.
Tăm xỉa răng được dùng trực tiếp lên răng miệng, nhưng vật dụng này không phải lúc nào cũng bảo đảm vệ sinh, nhất là ở các hàng quán.
Tăm được bảo quản không cẩn thận sẽ rất dễ bám bụi bẩn.
Bên cạnh đó là thói quen ngậm tăm. Nhiều người sau khi dùng tăm xỉa răng thì ngậm tăm đi khắp nơi.
Ngậm tăm kể cả trong lúc chạy xe hay lúc ngủ.
Thói quen tưởng chừng như vô hại này lại tiềm ẩn nhiều nguy cơ gây hại cho sức khỏe.
Không ít trường hợp phải nhập viện cấp cứu vì vô ý nuốt nhầm tăm xỉa răng sau khi ngậm.
Một số người thì còn cho trẻ đùa nghịch với cả tăm. Trẻ con vốn hiếu động, việc chúng để tăm chọc vào lợi hay nuốt nhầm cũng khó tránh.
Cái thói quen mà ngậm tăm thì cái đó là tuyệt.
Đối không nên, bởi vì khi mà chúng ta ngậm tăm, chúng ta biết là cây tăm á, nó là một cái vật bén nhọn.
Cho nên khi mà đưa vào trong cơ thể mà chúng ta ngậm như vậy á, thì nó tiềm tàng một cái mối nguy hiểm rất là lớn.
Thì chúng ta dễ bị nuốt phải, hoặc là vô tình có ai đùa giỡn mà chúng ta vô tình nuốt cái đó thì nó rất là nguy hiểm cho cơ thể.
Hãy dùng chỉ nha khoa thay cho tăm xỉa răng.
Nếu có xỉa răng bằng tăm thì nên nhẹ nhàng, tránh làm hại đến răng lợi, khéo léo che miệng khi xỉa răng.
Bỏ ngay thói quen ngậm tăm.
Vừa mất thẩm mỹ, vừa tiềm ẩn nguy cơ gây hại cho sức khỏe.